Tại Hậu Giang, từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh xảy ra 54 điểm sạt lở với tổng chiều dài sạt lở hơn 1.000 mét.
Diện tích mất đất bờ sông gần 4.000 mét vuông.
Mặc dù các cơ quan chức năng của tỉnh cũng đã đi khảo sát, lên phương án khắc phục, sửa chữa các điểm sạt lở trên địa bàn.
Nhưng do gặp nhiều khó khăn về kinh phí nên đến nay vẫn chưa thể khắc phục được.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hậu Giang.
Sạt lở đã làm hư hỏng nhiều đoạn đường giao thông nông thôn, gây khó khăn trong việc đi lại của người dân.
Nhưng đến nay, nhiều điểm sạt lở nghiêm trọng vẫn chưa được khắc phục, sửa chữa kịp thời.
Đáng chú ý nhất là điểm sạt lở trên tuyến sông Ba Láng thuộc ấp Thạnh Lợi, xã Tân Phú Thạnh, huyện Châu Thành A.
Xảy ra cách nay hơn 2 tháng, làm sụp hoàn toàn gần 100 mét lộ giao thông nông thôn rộng 3,5 mét mới đưa vào sử dụng.
Hiện nay, ngoài việc đi lại của người dân địa phương nơi đây gặp khó khăn.
Mà tính mạng và tài sản của 5 hộ dân tại điểm sạt lở cũng đang bị đe dọa từng ngày nếu không có phương án di rời và sớm khắc phục tình trạng sạt lở này.
Mặc dù các cơ quan chức năng của tỉnh cũng đã đi khảo sát, lên phương án khắc phục sửa chữa các điểm sạt lở trên địa bàn.
Nhưng do gặp nhiều khó khăn về kinh phí nên đến nay vẫn chưa khắc phục được.
Hiện tỉnh Hậu Giang đã có văn bản kiến nghị Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Chính phủ xem xét hỗ trợ cho Hậu Giang 15 tỷ đồng để khắc phục các điểm sạt lở trên địa bàn.
Tuy nhiên, vấn đề cấp bách hiện nay là tỉnh cần trích tạm ứng ngân sách địa phương để sớm khắc phục các điểm sạt lở nói trên.
Nhằm bảo đảm an toàn, thuận lợi cho người dân.